Những năm gần đây, các cấp các ngành địa phương đã triển khai nhiều hoạt động để cải thiện tầm vóc của người Việt Nam.
Trong số rất nhiều giải pháp đã triển khai thì công tác tuyên truyền luôn đóng vai trò quan trọng để thay đổi nhận thức của người dân trong việc bổ sung dinh dưỡng ở từng độ tuổi, lứa tuổi để thế hệ trẻ có những cải thiện đáng kể về tầm vóc.
Nhiều buổi hội thảo, chương trình tư vấn được các cơ quan chức năng tổ chức với sự tham gia của đội ngũ các chuyên gia, bác sĩ đầu ngành cả nước về dinh dưỡng đã góp phần nâng cao nhận thức, thói quen, cách sử dụng thực phẩm của người dân.
Cụ thể để cải thiện tầm vóc thì bổ sung canxi luôn là điều kiện quan trọng nhất ở mọi lứa tuổi.
Cái chiều cao của em bé trước 3 tuổi nó quyết định chiều cao tuổi trưởng thành. Như vậy đấy là giai đoạn cần canxi.
Rồi từ 3 tuổi đến trước khi tiền dậy thì chuẩn bị canxi cho vấn đề.
Bước đột phá chiều cao lúc dậy thì. Như vậy thời kỳ đó cũng vẫn cần canxi.
Rồi thời kỳ dậy thì trẻ em cần phát triển tăng trưởng chiều cao đột biến, đột phá.
Thì như vậy cũng là giai đoạn cần canxi.
Như vậy chúng ta thấy rằng nếu thâu suốt hết cả thời gian quãng đời của em bé thì lứa tuổi nào em bé cũng đều cần canxi.
Tất nhiên với tốc độ phát triển khác nhau thì nhu cầu canxi sẽ khác nhau.
Việc trang bị kiến thức, hướng dẫn cách nuôi dưỡng và chăm sóc để thế hệ trẻ khi trưởng thành có thể đạt được chiều cao tối đa.
Là nội dung được các tuyên truyền viên của Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp triển khai mạnh mẽ và mang lại hiệu quả tích cực.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là bước đầu, bởi theo tính toán, tầm vóc của người Việt Nam đã được cải thiện, nhưng vẫn còn thấp so với khu vực và thế giới.
Chính vì vậy, cùng với bổ sung canxi thì cần bổ sung các chất dinh dưỡng khác kết hợp với vận động thì mới mang lại nhiều kết quả tích cực hơn.
Vi chất dinh dưỡng ở trẻ em và các đối tượng nói chung là thiếu.
Thế và những cái vi chất như là sắt, vitamin A, kẽm là những vi chất mà thiếu nhiều.
Trong cái chiến lược quốc gia dinh dưỡng ấy, thì việc bổ sung vi chất dinh dưỡng là rất cần thiết và đặc biệt ưu tiên cho những cái vùng sâu, vùng xa, những vùng mà có tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi cao.
Và hiện nay ở Viện Dinh dưỡng Quốc gia cũng có những sản phẩm về vi chất dinh dưỡng bao gồm 18 đến 23 vi chất dinh dưỡng theo cái tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
chương trình tổ chức kỳ tế thế giới
Tuyên truyền trang bị kiến thức giúp nâng cao tầm vóc người Việt Nam sẽ tiếp tục được triển khai mạnh mẽ trong thời gian tới.
Việc thay đổi nhận thức của các gia đình về thói quen dinh dưỡng, ứng dụng dinh dưỡng hợp lý, kết hợp vận động phù hợp để trẻ đạt chiều cao tối đa.
Không có độ chênh lệch so với các nước trong khu vực và thế giới là mục tiêu quan trọng mà chương trình hướng tới.